Chỉ vì mê muội bùa yêu mà một phụ nữ trú tại thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã chi 3 tỷ đồng để làm bùa hóa giải bùa yêu cho chồng mình.
Điều đáng nói ở đây là bùa hóa giải được làm từ những nguyên liệu hết sức kỳ lạ.
Sau một thời gian dài sử dụng nhưng không có kết quả thì người này mới biết mình đã bị lừa và trình báo đến cơ quan công an.
Qua một người bạn giới thiệu, khoảng giữa năm 2015, một phụ nữ ở huyện Phú Quốc tìm đến nơi ở của đối tượng Võ Bạch Hoa, sinh năm 1965, tại khu phố 7, thị trấn Dương Đông để xem bói.
Biết được người phụ nữ này đang ghen và nghi ngờ chồng có quan hệ với người phụ nữ khác, đối tượng Hoa liền nảy sinh ý định lừa đảo, chiếm đoạt tài sản bằng cách nói với chị này là chồng của chị bị trúng bùa yêu nên phải làm bùa để hóa giải.
Nếu không gia đình chị sẽ ly tán.
Thậm chí còn ảnh hưởng đến tính mạng.
Tin lời thầy bói, hết lần này đến lần khác, người phụ nữ trên đã chi tiền cho đối tượng Hoa làm bùa hóa giải.